Đại học Lampang ở Thái Lan vừa tổ chức lễ ra mắt và tặng sách Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đặt nền móng cho quan hệ Việt Nam Thái Lan hiện đại, cho Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Lãnh đạo tỉnh Lampang, Hội hữu nghị Thái Lan Việt Nam, đại diện các trường đại học phía Bắc Thái Lan.
Hội Việt Kiều, các khu di tích và bảo tàng về Bác tại Thái Lan.
Với 507 trang bản tiếng Thái và 387 trang bản tiếng Việt.
Cuốn sách là tâm huyết và công sức của cả học giả người Thái Lan và Việt Nam.
Nội dung ca ngợi về đạo đức nhân cách và tầm vóc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tầm nhìn của người trong đoàn kết quốc tế, về hành trình của Bác trên đất Thái Lan.
Những năm 28, 29 của thế kỷ trước đã giúp truyền bá chủ nghĩa yêu nước.
Hiện nay cuốn sách đã được nhà trường chuyển tới hệ thống thư viện của 100 trường đại học tại Thái Lan.
Cũng như Viện Hàn Lâm Thái Lan trở thành tài liệu chuyên khảo về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Giúp các nhà nghiên cứu cũng như độc giả Thái Lan hiểu rõ hơn và chân thực hơn.
Về con người và nhân cách Chủ tịch Hồ Chí Minh và vai trò của Bác trong xây dựng quan hệ hữu nghị tốt đẹp hai nước như hiện nay.